Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã ghi nhận 134 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 17 ca đã chữa khỏi bệnh, chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang được cách ly điều trị tại các cơ sở y tế trong cả nước.
Tổng số trường hợp nghi ngờ đang theo dõi cách ly là một.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 46.933 người.
Ngày hôm qua 24 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm ra công điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Quyết liệt thực hiện nghiêm túc khẩn trương các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, Bộ trưởng chỉ đạo công an cả nước xử lý kịp thời người đăng tin xuyên tạc.
Chống đối, không thực thi các quy định phòng chống dịch.
Bộ trưởng yêu cầu công an toàn quốc rà soát từng nhà, từng hộ và từng khu phố.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam nhập cảnh.
Đang cư trú tại địa phương từ ngày bảy đến ngày.
24 tháng 3, kết quả báo cáo bộ trước 18 h ngày 25 tháng 3.
Diễn biến dịch bệnh có thể khiến tình hình tội phạm trở nên phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo toàn lực lượng đấu tranh phòng chống các loại hình tội phạm.
Phát hiện xử lý kịp thời những người đăng tin xuyên tạc gây hoang mang dư luận.
Đối tượng chống đối, không thực thi các quy định phòng chống dịch bệnh hoặc tội phạm hình sự.
Trộm cắp, gây dối, buôn lậu, sản xuất hàng giả, nhất là hàng hóa liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ dùng súng bắn chết người xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trí Dương, trú tại phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương về hành vi giết người.
Như ANTV đã đưa tin.
Khoảng 22.
Giờ 50 ngày 21 tháng 3, trước cửa nhà số 30 trên 270 Hoàng Quốc Việt, phường Tứ Minh.
Trong khi Nguyễn Trí Dương và một người trông coi quản lý nhà nghỉ Gia Khánh của Dương.
Đang ở ngoài chuẩn bị cho xe ô tô vào nhà, đã bất ngờ bị Nguyễn Minh Quân đi xe máy lao tới cầm dao chém loạn xạ.
Trong lúc bị đuổi chém, Dương đã lấy súng dạng súng côn quay tự chế, bắn hai nhát về phía Quân.
Sau đó một viên đã trúng mạn sườn bên phải khiến nạn nhân tử vong.
Chỉ trong một ngày 24 tháng 3, ba vụ ba đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra khu nhà trọ thuộc phường Hòa Minh, lực lượng chức năng phát hiện trong vòng của Ngô Trịnh Quỳnh Như.
Trú tại quận Thanh Khê, khoảng 30 gram ma túy đá, gần 30 triệu đồng tiền mặt cùng một số dụng cụ dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Tiếp tục kiểm tra hành chính đối với Bùi Ngọc Hoàng Vương, chú quận Liên Triểu, ở cùng dãy trọ.
Cơ quan công an phát hiện một gói ma túy đá cùng nhiều hung khí tự tạo được cất giấu trong phòng ở.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Liên Chiểu cũng đã bắt giữ Nguyễn Như Cường.
Chú quận Sơn Trà, thu giữ 50 viên thuốc lắc, 10 gram ketamin cùng một số tăng vật liên quan khác.
Đến 20 giờ tối qua 24 tháng 3, hơn 40 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Lợi.
Khu công nghiệp Bàu Xéo, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vẫn đang được cấp cứu và điều trị.
Tại Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mark tại thành phố Biên Hòa và tại Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai do ngộ độc thực phẩm.
Sau bữa cơm trưa vào ngày 24 tháng 3, tại công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Lợi, khu công nghiệp Bào Xéo, huyện Trảng Bom.
Nhiều công nhân có biểu hiện nhức đầu, buồn nôn, chóng mặt.
Ngay sau đó, gần 100 công nhân được đưa vào trung tâm y tế huyện Trảng Bom điều trị.
Cùng lúc gần 20 công nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mark, thành phố Biên Hòa.
Bước đầu xác định 149 công nhân nhập viện cấp cứu là do ngộ độc thực phẩm.
Hiện Liên đoàn Lao động huyện Trảng Bom đang phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra xác minh.